Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh HCDC cho biết, Hồ Chí Minh đã có thêm 4.353 bệnh nhân xuất viện.
Tổng số ca điều trị khỏi tính từ khi dịch bệnh thứ tư bắt đầu từ ngày 27 tháng 4 là 21.338 người.
Theo HCDC, hiện các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đang điều trị tổng cộng là 39.114 bệnh nhân mắc COVID-19.
Bao gồm bệnh nhân có kết quả xét nghiệm PCR.
Xét nghiệm nhanh dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong số này có 744 bệnh nhân nặng đang thở máy và 13 bệnh nhân phải can thiệp ECMO.
Đáng chú ý, 36 chuỗi lây nhiễm trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đang diễn tiến đã được lực lượng chức năng khoanh vùng, giám sát chặt chẽ.
Trong ngày, thành phố Hồ Chí Minh cũng không phát hiện thêm chuỗi lây nhiễm mới.
Trong đợt dịch thứ tư bắt đầu từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận tổng cộng 74.800 trường hợp mắc COVID-19.
Theo HCDC, đợt dịch thứ tư bùng phát với biến chủng virus Delta diễn biến nhanh, khó lường.
Với mục tiêu ngăn chặn tối đa số ca nhiễm mới, hạn chế tối đa số trường hợp tử vong.
Thành phố Hồ Chí Minh kêu gọi người dân hợp tác, phát huy tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Cùng chung sức gánh vác, sẻ chia với Thành phố Hồ Chí Minh trong công tác phòng chống dịch.
Thực hiện tuyệt đối nguyên tắc nhà cách ly với nhà, người cách ly với người.
Chỉ ra khỏi nhà khi thật sự cần thiết và luôn tuân thủ thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Từ tối ngày hôm qua, những dòng tin nhắn của cặp vợ chồng bác sĩ trẻ ở Bệnh viện Việt Đức.
Đã được lan tỏa trên nhiều trang mạng xã hội.
Họ giành nhau đi vào tâm dịch thành phố Hồ Chí Minh chỉ với một mong muốn là sẻ chia.
Góp sức nhỏ bé của mình cho công cuộc chiến đấu chống Covid-19 dù con còn rất nhỏ.
Trước thông tin thành phố Hồ Chí Minh cần huy động lực lượng đi chống dịch.
Nhiều y bác sĩ của Bệnh viện Việt Đức đã tình nguyện xung phong đi vào tâm dịch.
Khi nhận được thông báo của bệnh viện.
Những dòng tin nhắn xung phong được nhắn vội, không đủ số câu.
Cho em đi trước ạ, em xin đi ạ đã khiến nhiều người đọc trực trào nước mắt.
Trong hàng loạt dòng tin nhắn đặc biệt, có một dòng tin của cặp vợ chồng trẻ.
Đã giành nhau để lên đường, không ngại khó khăn khi con còn nhỏ.
Người chồng nói.
Anh thì chắc chắn rồi, nhà một người đi thôi.
Anh đi rồi em sẽ không trong diện đi nữa đâu, khoa anh có kế hoạch rồi.
Tuy nhiên, người vợ đã quả quyết.
Anh ở nhà trông con cho em đi, mình đi cùng được không bố?
Giờ giữa thời bình, sự hy sinh lại thiêng liêng đến thế.
Cặp vợ chồng trẻ khoác trên vai màu áo blue trắng.
Đã chia nhau cả phần hiểm nguy trên đường ra trận.
Với hàng nghìn người bệnh mỗi ngày, nguy cơ trở thành F bất cứ lúc nào.
Nhưng họ chưa bao giờ nản bước.
Với họ, sinh mệnh của mỗi bệnh nhân, sinh mệnh của cả xã hội còn quan trọng hơn nhiều.
Ở những căn phòng điều trị, cấp cứu bệnh nhân nặng.
Họ có thể ngất đi vì mệt mỏi, áp lực, có thể quặn lòng.
Tới khó thở vì nhớ con.
Nhớ nhà có thể không nói thành lời.
Khi người thân mất mà không thể về chịu tang.
Nhưng chắc chắn ánh sáng sẽ không bao giờ tắt.
Ánh sáng của hy vọng, của niềm tin.
Chỉ cần nỗ lực hết mình thì giấc mơ chiến thắng sẽ trở thành sự thật.
Bạn có thể đang chán nản vì mất việc, vì gánh nặng cơm áo gạo tiền.
Vì phải ở nhà bí bức với những y bác.
Nhưng với các y bác sĩ, việc chợp mắt một giấc đầy.
Có khi là cả một giấc mơ.
Số ca mắc COVID-19.
Tại Hà Nội vẫn đang khiến nhiều người lo lắng.
Cẩn trọng hơn trong cuộc sống thường ngày.
Tuân thủ tuyệt đối quy định giãn cách.
Tuy nhiên vẫn có đến 900 trường hợp vi phạm.
Quy định công tác phòng chống dịch bệnh.
Và nhận án phạt gần 4,6 tỷ đồng.
Chỉ trong 5 ngày đầu thực hiện giãn cách xã hội.
Tính từ 18 giờ đêm 28 tháng 7 đến 13 giờ ngày hôm nay 29 tháng 7.
CDC Hà Nội ghi nhận thêm 39 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có một nhân viên làm việc tại cây xăng.
Gần chợ đầu mối Đền Lừ có liên quan.

Quận Hoàng Mai.
Như vậy, trong đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay,
Hà Nội đã ghi nhận 974 ca dương tính.
Trong đó có 34 ca phát hiện chủ động qua sàng lọc ho sốt ngoài cộng đồng.
Ca ho sốt tại cộng đồng thứ phát.
Sau 5 ngày thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Cơ quan chức năng thành phố Hà Nội đã xử phạt hành chính gần 900 trường hợp.
Vi phạm quy định phòng chống dịch với tổng số tiền là hơn
Tỷ đồng. Hôm nay, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Văn Thuấn đã có chuyến công tác tại Bình Dương.
Để chỉ đạo giám sát công tác phòng chống dịch tại địa phương này.
Bình Dương cũng là tỉnh đang có diễn biến phức tạp về dịch COVID.
Chỉ xếp sau Thành phố Hồ Chí Minh về số ca mắc COVID-19 trong đợt dịch thứ tư này.
Báo cáo với Thứ trưởng Bộ Y tế, Sở Y tế Bình Dương cho biết.
Trong đợt dịch thứ tư này, Bình Dương đã ghi nhận đến 9.540 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 2.424 ca bệnh phát hiện qua khám tại cơ sở y tế.
Ca bệnh được phát hiện trong khu cách ly, 1.419 ca bệnh phát hiện trong khu vực phong tỏa.
Ca trong cộng đồng, bao gồm chợ, khu phong tỏa và 5 ca phát hiện tại các chốt kiểm dịch y tế.
Trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, tỉnh Bình Dương đã có kế hoạch xây dựng 20.000 giường bệnh.
Công tác điều trị của Bình Dương hiện nay đã được xây dựng theo mô hình điều trị tháp 3 tầng.
Để giảm tải các cơ sở điều trị tuyến tỉnh, động viên đội ngũ y bác sĩ.
Đặc biệt là những cái người F0 phải phân loại, những F0 nào vào ngày thứ bao nhiêu chúng ta phân loại.
Và có một quy trình lấy mẫu rất là quan trọng để cho có thể cho ra viện sớm, cách ly tại nhà. Hiện nay chúng

trước tình hình dịch covid mười chín diễn biến phức tạp tỉnh bình dương phải phân loại những f nào vào vào ngày thứ bao nhiêu chúng ta phân loại
và có một quy trình lấy mẫu rất là quan trọng để cho có thể cho ra viện